Theo báo cáo nhanh của các cơ quan chức năng tại các khu vực bị lũ lụt cục bộ.
Ngoài thiệt hại về tài sản thì đã có hàng nghìn hecta hoa màu của bà con bị chìm trong biển nước.
Cụ thể, tại huyện Ea Súp có hơn 6.000 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Cùng với gần 600 ngôi nhà bị ngập trên toàn bộ 10 xã thị trấn.
Còn tại huyện Buôn Đôn, người dân bị mất gần 400 hecta hoa màu.
Hàng trăm con gia súc, gia cầm bị chết của ba xã Even, E Hoa và Krona.
Bên cạnh đó, mưa lụt khiến đường giao thông bị hư hỏng.
Và nhiều công trình như trường học, trung tâm y tế bị ngập lụt.
Hiện tại các lực lượng chức năng đang hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.